Nó còn ô nhiễm cả xuống cái nguồn nước ấy. Còn đây là ao của một hộ dân nằm sát nhà máy chế biến măng của công ty cổ phần nông lâm sản thực phẩm Kim Bôi.
Cây cối bên bờ ao cũng đang chết dần chết mòn.
Nước trong chiếc giếng khơi cũng không thể dùng được.
Từ lâu người chủ nhà đã phải dùng nhờ nguồn nước giếng khoan từ những hộ dân cách xa nhà máy.
Để chứng minh cho sự phản ánh của người dân là có cơ sở, một thí nghiệm nhỏ được chúng tôi thực hiện bằng nước của chiếc giếng khơi.
Mặc dù nước múc lên từ giếng rất trong.
Sau khi cho xà phòng vào, nước đã chuyển màu. Đấy, cái phần nước này. Đêm thì xả ra nó hôi lắm.
Thối cái mùi của hóa chất kinh lắm mà từ cách đây khoảng độ trước thì nó không sao, nhưng mà gần đây bắt đầu nó ngấm xuống, nó mọc ra bên ao này, bây giờ là ao là chết hết nước, bây giờ nó như là cái kiểu màu nó đen, lúc thì nó đen lúc.
Hồng hồng, cây thì chết đây này, cây nhìn này, cây nó chết hết rồi. Nhằm giải đáp những thắc mắc của người dân, chúng tôi đã làm việc với lãnh đạo công ty cổ phần nông lâm sản thực phẩm Kim Bôi.
Tại buổi làm việc này, đại diện của công ty đã thừa nhận hiện đang dùng hai chất hóa học là.
Natri benzoat và axit citric cùng các phụ gia khác trong sản xuất.
Tuy nhiên, các chất hóa học này có được xử lý triệt để trước khi thải ra môi trường hay không thì không được lãnh đạo công ty.

Axit citric nó sẽ bay hơi ngay trong vòng thời gian 10 ngày, khi mà tiếp xúc không khí là bay hết, không còn gì nào. Đấy là về nguyên tắc về xử lý nước thải chúng tôi nắm rất chắc và chúng ta xử lý sau.
Trên mặt thực tế, natri benzoat không có tác dụng phụ.
Tuy nhiên nếu kết hợp với axit ascorbic hay còn gọi là vitamin C.
Và kali benzoat, một chất bảo quản thực phẩm, được dùng ức chế sự phát triển của nấm thì sẽ tạo thành benzen, một chất gây ung thư.
Với axit citric là một loại axit hữu cơ thuộc loại yếu và mặc dù vẫn chưa có nghiên cứu khoa học nào chứng minh axit này có hại cho sức khỏe.
Tuy nhiên, nếu sử dụng lâu dài với liều lượng quá nhiều sẽ làm hỏng men răng, bỏng giác mạc và rối loạn thị lực.
nếu dính vào mắt, rối loạn tiêu hóa, nôn mửa, tiêu chảy, đau quặn bụng, viêm da kích ứng.
Do tính chất kết tủa nên axit citric sẽ gây ra hiện tượng nhiễm độc kim loại.
Mức độ nguy hiểm của hai chất này đã được giới khoa học cảnh báo.
Tuy nhiên, để bảo quản thực phẩm đảm bảo sản xuất, nhiều cơ sở như công ty cổ phần nông lâm sản thực phẩm Kim Bôi vẫn dùng một cách thường xuyên.
Và hơn hết, tất cả đều được xả trực tiếp ra môi trường mà không được xử lý một cách triệt để.
Trong cái tư vấn của các đơn vị sản xuất, đơn vị mà xử lý nước thải.
Thì cái bộ phận mà cái khu vực mà để nước thải thì tự hủy sẽ phải được chống thấm và chúng tôi cũng sẽ thực hiện tốt cái công tác chống thấm đó.
Công ty măng này làm nó quá ô nhiễm rồi, rất là cái mùi.
Nước thải là vấn đề, cái mùi bên ngoài nó là nó quá mùi, nó phát tán mùi ra, nó quá quá ảnh hưởng đến môi trường bên ngoài nữa.
Không nhẽ là nước mà nó lại cả cả không khí nữa.
Đấy là hai cái vấn đề mà muốn là cái công ty măng này phải khắc phục.
Đấy, đề nghị là nhà nước, kể cả nhà nước, chính quyền và các cấp là phải đề nghị cái công ty măng là phải xử lý triệt để cái vấn đề nước thải và mùi hôi.
Chúng tôi rất cầu thị và mong muốn là được đóng góp thêm nhiều ý kiến để hoàn thiện hơn nữa cái hệ thống xả thải của mình.
Tuy nhiên là trong quá trình là tiến tới sự hoàn thiện thì có đôi điều là nó chưa hoàn thiện.
Sau 2 tuần.
Kể từ khi vỡ đập hồ chứa nước thải của nhà máy chế biến măng, công ty cổ phần nông lâm sản thực phẩm Kim Bôi.
Anh Cương hàng ngày dong thuyền vớt cá chết dưới ao.
Và mặc dù lãnh đạo nhà máy đã có buổi làm việc riêng với gia đình anh nhằm khắc phục hậu quả đã gây ra. Bình thường.
Song vẫn còn hơn 20 hộ dân đang sống xung quanh vẫn hàng ngày hàng giờ chịu sự đe dọa trực tiếp về sức khỏe từ nước thải của nhà máy sản xuất này.
Mà có măng măng ấy, măng họ ủ thuốc là vừa thuốc tẩy là một, mà hai là muối, axit nhiều lắm.
nó bao gồm không biết là các loại chất khác nữa anh
Thấy nhà bị như thế sang hai lần gặp cái chị bảo là thay giám đốc ấy, nhưng mà chị không trả lời gì cả.
Thì chỉ có mấy hôm là gặp anh tên là anh Sinh, gọi giám đốc ấy, bảo là coi là tôi đang có xây bể để chứa.
Từ hồi giờ vẫn cứ thấy thế này, chưa thấy có cái động thái gì là nó sạch sẽ cả.
Mà kêu lên các cấp thì không giải quyết được.
Mặc dù đã có rất nhiều kiến nghị của người dân gửi đến các cấp có thẩm quyền.
Song cho đến thời điểm này, tất cả chỉ là những lời hứa mang tính hình thức hơn là những việc làm cụ thể, rốt ráo và quyết liệt.
Nhằm chấn chỉnh những sai phạm, đồng thời khắc phục những hậu quả về môi trường đang ngấm ngầm tác động đến từng mạch nước và thớ đất nơi đây.